Ung thư biết sớm trị lành là thông điệp mà các chuyên gia muốn gửi tới cộng đồng.
Trong lễ phát động nâng cao nhận thức cộng đồng về phòng chống ung thư.
Do Bệnh viện Ca Trung ương tổ chức sáng nay 20 tháng 10.
Theo thống kê, mỗi năm Việt Nam ghi nhận gần 165.000 số ca mắc mới ung thư.
Hơn 300.000 người đang sống chung với căn bệnh này.
Tuy nhiên, đây là căn bệnh có thể điều trị khỏi hoàn toàn nếu được phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời và đúng phương pháp với tỷ lệ chữa khỏi cao và chi phí thấp.
Việc tầm soát và phát hiện sớm ung thư, đặc biệt với người ở độ tuổi 40 trở lên, vô cùng quan trọng.
Các chuyên gia cũng cho biết nhờ việc phát động này.
Trong những năm qua, tỷ lệ người bệnh được phát hiện sớm ung thư đã ngày càng tăng lên.
Tôi là một bệnh nhân ung thư, hiện nay là tôi đã được 11 năm.
Và tôi chỉ muốn chia sẻ nhân ngày 20 tháng 10, tôi muốn chia sẻ với những chị em phụ nữ.
Là chúng ta hãy kiểm tra và tầm kiểm soát sớm cho bệnh cho bản thân mình.
Và lan tỏa hết.
Cho tất cả những bệnh nhân, những người nhà.
Việc mà đi tầm soát sớm ung thư vú, ung thư nói chung và ung thư vú nói riêng.
Thì rất nhiều bệnh nhân đã đến điều trị ở giai đoạn sớm.
Mà minh chứng ví dụ như là nhiều bệnh nhân đã ít nhất là đã qua được 5 năm rồi.
Khi mà chúng tôi ngồi giao ban thì chúng tôi thấy là cái tỷ lệ bệnh nhân ung thư vú sớm đến rất là nhiều.
Tại lễ phát động hôm nay, Bệnh viện K Trung ương cũng tổ chức khám sàng lọc ung thư vú miễn phí.
Cho chị em ngay tại cơ sở quán sứ. Bằng chuỗi các hoạt.
Tổ chức lễ phát động nâng cao nhận thức về phòng chống ung thư.
Diễu hành bằng xe đạp mang các thông điệp phòng chống ung thư.
Bệnh viện K mong muốn cộng đồng cùng chung tay bảo vệ sức khỏe.
Bằng việc khám và tầm soát phát hiện sớm ung thư.
Để căn bệnh không còn là mối lo ngại của xã hội.